Nhận lời mời của Đảng Cách mạng Tanzania cầm quyền và chính phủ Tanzania, từ ngày 3 đến ngày 7 tháng 12.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta thăm và làm việc tại Tanzania.
Đoàn đã hội kiến hội đàm với các nhà lãnh đạo Tanzania.
Đồng chí Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi, lời mời thăm Việt Nam của lãnh đạo ta tới lãnh đạo Tanzania.
Đánh giá cao vị trí và vai trò của Tanzania tại khu vực và trên thế giới.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ, tình cảm đoàn kết quý báu.
Mà Đảng Cách mạng Tanzania và các lực lượng tiến bộ và nhân dân Tanzania đã dành cho Việt Nam.
Trong thời kỳ đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Thông báo tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, đề xuất phương hướng.
Biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ đoàn kết truyền thống giữa hai đảng, hai nước.
Đề nghị thúc đẩy các biện pháp củng cố khuôn khổ pháp lý cho hợp tác song phương.
đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả hơn.
Các nhà lãnh đạo Tanzania hoan nghênh, đồng tình với các ý kiến đề xuất của trưởng đoàn ta.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm, coi đây là một dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước.
Bày tỏ biết ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của Việt Nam dành cho Tanzania thời gian qua.
Khâm phục những thành tiệu Việt Nam đạt được trong công cuộc đổi mới và xây dựng đất nước.
Đánh giá cao vai trò, vị trí của Việt Nam tại khu vực và trên thế giới.